Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ do bà Nguyễn Thúy Anh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã có cuộc tiếp xúc với cử tri của huyện Yên Lập trước kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, huyện Yên Lập đề nghị trong thời gian tới.
Quốc hội và Chính phủ tiếp tục bố trí kinh phí cho các địa phương xây dựng nông thôn mới.
Tăng cường quản lý, duy tu, sửa chữa, nâng cấp đường giao thông.
Bên cạnh việc xây dựng luật, Quốc hội cần chỉ đạo đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, bà Nguyễn Thúy Anh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã trả lời một số ý kiến thuộc thẩm quyền.
Những ý kiến liên quan đến trách nhiệm của các bộ ngành trung ương và chính quyền địa phương các cấp.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ sẽ tổng hợp yêu cầu giải quyết.